Bản tin tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vào ngày hôm nay tiếp tục đưa vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng ra xét xử sơ thẩm.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi bị cáo Trần Huy Lập, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và đồng phạm.
Bị cáo Lập là giám đốc công ty cổ phần nhiên liệu Phúc Lâm, tp Hcm, chuyên kinh doanh về nhiên liệu rắn lỏng khí.
Đầu năm 2020, Lập gặp Lê Thanh Trung là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Tây Nam 01 SWP tp Hcm.
Nhờ hướng dẫn thủ tục cho công ty Phúc Lâm được cấp phép kinh doanh xăng dầu.
Quá trình thuê kho, Trung giới thiệu nguồn xăng nhập lậu cho bị cáo Lập và Lập đã mua xăng lậu để bán lẻ cho các cửa hàng xăng dầu khác.
Tính từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, bị cáo Lập với sự giúp sức của hai bị cáo khác.
Là phó giám đốc và nhân viên công ty đã mua của Trung hơn 6,6.
triệu lít xăng thu lợi bất chính hơn 2,4 tỷ đồng.
Trong phiên tòa xét xử, bị cáo Lập thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết đã nộp 6 tỷ đồng.
Đặc biệt trong đó có bị cáo Trần Thị Cẩm Vân là nhân viên tiếng Trung đã được giao nhiệm vụ làm giả hồ sơ mua bán xăng nhập lậu.
Với thủ đoạn in hóa đơn điện tử rồi tiến hành các thao tác cắt dán, tẩy xóa photo để làm giả tờ hóa đơn giống như thật.
Vân đã làm giả 89 tờ hóa đơn chứng từ.
Tại phiên tòa xét xử, tất cả các bị cáo đều thừa nhận hành vi trong cáo trạng truy tố.
Các bị cáo cho biết chủ yếu làm theo chỉ đạo nên mong hội đồng xét xử xem xét giảm án.
Qua gần 2 ngày xét xử vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt 5 bị cáo gồm Nguyễn Minh Triều, Lê Tuấn Rủ.
Nguyễn Văn Út, Phạm Văn Mãi và Huỳnh Phúc Chia về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với mức án tổng cộng là gần 45 năm tù.
Theo cáo trạng, Út nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của một thương lái ở Cần Thơ bằng hợp đồng mua bán lúa.
Sau đó Út đã liên lạc với các đối tượng nói trên để dẫn thương lái đi xem lúa rồi đưa ra nhiều thông tin gian dối.
Tháng 6 năm 2021, các đối tượng đã dẫn dụ thương lái ký các hợp đồng mua bán lúa để Út chiếm đoạt 405 triệu tiền đặt cọc.
Ít ngày sau đó, Út đã giúp sức để Dũ tiếp tục ký hợp đồng mua bán lúa với bị hại và chiếm đoạt 150 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an phát hiện Triều đưa ra thông tin gian dối với một công ty lương thực có trụ sở tại thành phố Cần Thơ để nhận 450 triệu đồng tiền cọc rồi chiếm đoạt.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo từ 4 đến 13 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Trà Văn Bí, trú tại xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bí khai.
Nhận cho vay với lãi suất từ 36% cho đến 120% một năm.
Người vay chỉ cần đưa giấy tờ tùy thân, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hoặc là sổ bảo hiểm thì đối tượng sẽ cho vay từ vài triệu đến hàng trăm triệu đồng tùy theo nhu cầu.
Trong thời gian là 2 năm, Bí đã cho khoảng 200 người dân ở các xã Thanh Phước, Phước Đông, thị trấn Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vay khoảng 2 tỷ đồng, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Và hiện vụ việc đang được công an huyện Gò Dầu tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phan Thị Mỹ Lệ, trú tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội buôn lậu.
Trước đó vào ngày 8 tháng 8, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ và phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phát hiện xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Văn Thơi điều khiển có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó lực lượng công an phát hiện trên xe chở 18 tấn đường cát trắng nhãn hiệu nước ngoài.
Cho đến 6 giờ sáng cùng ngày, tại khu vực ấp An Hòa, xã An Hòa, huyện Châu Thành, tổ công tác tiếp tục phát hiện 3 xe ô tô tải chở 21 tấn đường cát trắng nhãn hiệu nước ngoài và 50 thùng bia Crown.
Tại thời điểm kiểm tra, các tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số hàng hóa nói trên.
Tại cơ quan công an, các tài xế khai nhận trở thuê số hàng hóa trên cho đối tượng Phan Thị Mỹ Lệ.
Ngày 6 tháng 11, hai đối tượng đến khu vực vòng xoay cầu Ông Đạo thuộc địa bàn phường 1 thành phố Đà Lạt, thuê ông Nguyễn Đình Sơn trở đến khu vực Hồ Tuyền Lâm.
Đến đoạn đường vắng, cả hai dùng dao chuẩn bị sẵn uy hiếp và lục lấy của ông Sơn một điện thoại di động, một xe máy rồi tẩu thoát.
Sau khi cướp được tài sản, cả hai đem bán lấy 3 triệu đồng tiêu xài.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng công an tiến hành truy xét.
Đến chiều ngày 7 tháng 11, công an huyện Đức Trọng đã bắt giữ được Tín và Thái tại thành phố Đà Lạt.
Ba đối tượng Võ Ngọc Nguyên, Nguyễn Văn Quang và Trần Văn Huy vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam bắt khẩn cấp về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày bảy tháng 11, để có tiền trả nợ, Nguyên đã mượn xe máy của người quen rồi chở Quang và Huy chạy từ trung tâm thành phố Tam Kỳ.
Đi theo đường hướng.
Xuống biển Tam Thanh tìm người sơ hở để cướp giật tài sản.
Khi cả ba đi qua cầu nối xã Tam Phú và xã Tam Thanh, phát hiện một phụ nữ điều khiển xe máy chạy cùng chiều phía trước đang nghe điện thoại.
Quan sát xung quanh thấy vắng người, Nguyên đã tăng tốc áp sát để Huy ngồi phía sau giật điện thoại của người phụ nữ này.
Ngay khi vụ việc xảy ra, người dân đã kịp thời hô hoán truy bắt được Quang và đưa về công an xã Tam Thanh làm việc.
Cho đến sáng ngày 8 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ đã triệu tập Nguyên và Huy. Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Giai đoạn 2016-2020, Hà Nội đặt mục tiêu trồng mới 1 triệu cây xanh và đã sớm hoàn thành từ năm 2015.
Rất nhiều cây xanh khi được trồng đã được cố định bằng giá đỡ thép hoặc gỗ.
Việc làm này là để bảo vệ cây trồng mới tránh bị siêu vẹo hay là gãy đổ do thời tiết.
Tuy vậy, việc không thường xuyên chỉnh sửa hoặc nới lỏng khung sắt giá đỡ đã khiến cho nhiều cây bị siết chặt, hằn sâu vào thân, từ đó kìm hãm sự phát triển của cây, thậm chí là có cây đã chết khô.
Cung sắt, cọc chống xuyên thẳng vào thân cây, giá sắt siết chặt làm biến dạng thân cây.
Có thân cây bị đóng đinh, mắc đèn, treo đồ, ảnh hưởng đến sự phát triển.
Những tưởng cây xanh được chăm sóc thì chúng đang phải gồng mình chống chọi với gông cùm bức tử.
Buộc một cái dây chặt vào là đã ảnh hưởng rồi, chưa nói chuyện ở đây là mình bó.
Theo nhiều chuyên gia, khi cây xanh đang trong quá trình sinh trưởng, việc chống giữ cây khi mới trồng là bắt buộc để tránh các tác động của thời tiết cũng như giúp cây sinh trưởng tốt.
Tuy nhiên, việc chống đỡ chỉ nên sử dụng ở giai đoạn đầu, sau khi cây cứng cáp thì cần phải bỏ đi.
Đến một giai đoạn nào thì ta nên bỏ. Khi cây nó đảm bảo nó có thể chịu được bão tố thì ta bỏ.
Nhiều nước khi đã trồng tôi sang Úc thế, những cây ban đầu trồng người ta vẫn chống đàng hoàng, nhưng mà của ta thì có lẽ là nó cái chống nó hơi thô quá, cái cách chống.
Nhưng tôi thấy đúng chỉ là một cái cọc thôi, một cọc nó là cọc bê tông nó đóng xuống thì nó giữ cây trông đẹp. Của mình trồng ba chặng nó trông nó hơi dày quá.
Trao đổi với phóng viên, đại diện đơn vị chăm sóc cây xanh ở các tuyến phố là công viên công ty cây xanh đã thừa nhận những thiếu sót trong quá trình kiểm tra, chăm sóc cây xanh trên địa bàn.
Đơn vị cũng cho biết hiện nay có hơn 600 cây xanh bị bỏ.
Sát đã kịp thời triển khai việc nới cọc sắt với hơn 400 cây xanh và sẽ hoàn thành nới những bộ cọc còn lại trong những ngày tới.
Trong cái quá trình mà cán bộ công nhân viên đi khảo sát thì nó cũng có một vài những cái trường hợp nó bị sót.
Nó bị sót thì cũng chưa nhìn ra, cho nên là cũng dẫn đến cái tình trạng đúng như là vừa rồi là cũng có các cái thông tin phản ánh như vậy.
Trước phản ánh của dư luận, Sở Xây dựng Hà Nội, đơn vị quản lý về cây xanh cũng cho biết.
Đã yêu cầu các đơn vị được giao.
Quản lý cây bóng mát, kiểm tra, giả soát, gia cố cọc chống, nới đai hoặc thay đai sắt cho cây xanh.
Các chuyên gia cũng cho rằng trong thời gian tới, Hà Nội có thể bổ sung thêm các loại cây mới cho đa dạng.
Và quá trình trồng mới có thể thay đổi các hình thức chống đỡ để vừa đẹp mắt, vừa không ảnh hưởng tới quá trình phát triển của cây.
Kính thưa quý vị, ngày 9 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã cử lực lượng cùng với Tổng lãnh sự quán Sri Lanka.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đi tiếp nhận 305 công dân Sri Lanka bị nạn trên biển do tàu hàng Helios Leader, quốc tịch Nhật Bản.
Cũng cứu được và đưa về đất liền để tạo điều kiện cho tàu sớm tiếp tục hành trình.
Trước đó, tàu cá Lady R3 quốc tịch Myanmar chở theo 305 công dân người Sri Lanka hành trình đi Canada. Lúc 18 giờ ngày 6 tháng.
Mười một, khi đến khu vực cách mũi Vũng Tàu khoảng 258 hải lý về hướng đông nam thì bị phá nước, nước tràn vào khoang máy khiến trôi dạt trên biển.
Tính mạng của hơn 300 người trên tàu bị đe dọa nghiêm trọng.
Tàu Lady R3 đã phát tín hiệu cấp cứu. Nhận được thông tin, các lực lượng phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã khẩn trương sử dụng các biện pháp nghiệp vụ ra quét tìm tàu cá bị nạn, xác định các tàu đang hành trình ngang qua khu vực.
Để yêu cầu cứu nạn. Nhận được yêu cầu cứu nạn của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã có tới 6 tàu đi ngang qua khu vực tàu cá bị nạn hành trình tới để cứu người.
Với các cái nạn nhân của tàu Lady R3, thứ nhất là cũng trải qua vài ngày căng thẳng trên biển, mệt mỏi, hoảng loạn, thiếu lương thực thực phẩm.
Và tâm lý cũng rất là bất an. Rất may cũng là huy động.
Thời một cái tàu rất hiện đại, có đủ khoang chứa hơn 300 người, và chúng tôi đã phối hợp rất chặt chẽ với thuyền trưởng.
Để chăm sóc sức khỏe ban đầu. Tới giờ phút này thì cơ bản là sức khỏe của toàn bộ hơn 300 nạn nhân vẫn chưa có dấu hiệu xấu.
trong khoảng thời gian từ mười năm h ba mươi đến mười bảy h ba mươi ngày bảy tháng mười một tàu chở hàng helos lader

quốc tế quốc tế quốc tế quốc tế quốc tế quốc tế quốc tế quốc tế quốc tế quốc tế quốc tế quốc tế

Đã tiếp cận và cứu toàn bộ 305 công dân và thủy thủ trên tàu Lady R3 lên tàu và hành trình về Vũng Tàu.
Đến trưa ngày 9 tháng 11, tàu Hellas Leader đã về vùng neo Vũng Tàu để bàn giao các công dân Sri Lanka.
Bị nạn cho cơ quan chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện đã bước vào thời điểm cuối năm, khi mà nhu cầu lao động sản xuất tăng cao.
Cũng làm nguy cơ xảy ra cháy nổ gia tăng.
Và để ngăn chặn, phòng chống và đảm bảo an toàn cháy nổ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm.
Đang tăng cường tuyên truyền, kiểm tra, tổ chức diễn tập.
Hướng dẫn thoát nạn tại các nhà cao tầng nơi tập trung đông người.
Nằm trong cao điểm tuyên truyền kiểm tra đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Sáng nay 9 tháng 11, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã phối hợp với ban quản lý tòa nhà cao tầng số 22 36 Nguyễn Huệ, quận 1.
Tổ chức diễn tập chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tòa nhà quy mô 39 tầng nổi, gồm khách sạn, nhà hàng.
Tại đây thường xuyên có mặt của hàng trăm nhân viên và du khách.
Buổi diễn tập lấy bối cảnh mưa giông lớn, sét đánh trung tâm tòa nhà.
Trong khi hệ thống chống sét hở mạch nối đất do đang bảo trì dẫn đến cháy nổ.
Ở khu vực để xe tầng hầm B2, khu vực nhà hàng ở tầng 6 và gây kẹt thang máy.
Sét đánh đã làm hệ thống bị mất điện, hệ thống báo cháy kích hoạt.
Những người bên trong tòa nhà đã được hướng dẫn thoát ra ngoài.
Tuy nhiên một số người bị kẹt lại, bị thương hoặc ngất xỉu do chen lấn ngạt khói, thiếu oxy. Lực lượng chữa cháy cơ sở không kiểm soát được đám cháy, phải cần sự giúp đỡ của đội chữa cháy chuyên nghiệp. Ngay khi các nạn nhân được hỗ trợ cứu ra ngoài, sẽ được đội ngũ y.
bộ diễn tập lấy bớt cảnh mưa giông lớn xét đánh trung tâm tòa nhà
Đối với lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp, thông thạo địa hình của tòa nhà, nhanh chóng triển khai các mũi tiếp cận đám cháy, phán đoán và xử lý tình huống hiệu quả hơn, từ đó giúp kéo giảm thiệt hại nếu cháy nổ xảy ra ở các nhà cao tầng.
Sáng nay ngày 9 tháng 11, Bệnh viện Lê Văn Thịnh, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa cấp cứu thành công.
Một bệnh nhân tự tử bằng thuốc diệt cỏ và đây là một trong những trường hợp tự tử.
Được cứu sống tại bệnh viện trong thời gian gần đây.
Bệnh nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng khó thở mệt.
Khó tiếp xúc. Qua khai thác bệnh sử trước đó 1 giờ, bệnh nhân đã uống thuốc diệt cỏ hiệu cỏ cháy.
Có thành phần paraquat để tự tử và được người nhà sơ cứu súc miệng trước khi đưa vào bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Theo người nhà bệnh nhân, bệnh nhân uống một ngụm thuốc diệt cỏ ước lượng khoảng hơn 10 ml.
Theo như cái liều ngộ độc của nó thì là dưới 5 ml là đã bắt đầu ngộ độc rồi.
5 đến 10 là ngộ độc mức độ trung bình và trên 10 ml là ngộ độc nặng và nguy cơ tử vong cao trên 90%.
Cái đặc biệt của cái ngộ độc.
Nhóm diquat, nhóm Paraquat này là bệnh nhân không được thở oxy.
Tại vì khi nếu mà bệnh nhân thở oxy thì nó sẽ tăng tổn thương phổi, xơ phổi và dẫn đến tử vong rất nhanh.
Cho nên khi mà bệnh nhân vào cấp cứu thì chúng tôi ngay lập tức là đặt sonde dạ dày để cho bệnh nhân súc rửa bao tử trước.
Thì đồng thời tư vấn người nhà là lọc máu cấp cứu luôn.
Tức là sau 8 lần lọc máu thì hiện nay là sức khỏe bệnh nhân là tương đối ổn định.
Thời gian gần đây, Bệnh viện Lê Văn Thịnh liên tục tiếp nhận các trường hợp tự tử với khoảng 3 đến 5 ca mỗi tuần.
Đa số là bệnh nhân sử dụng paracetamol hoặc uống thuốc an thần, một số ít ca ngộ độc thuốc trừ sâu.
Các bác sĩ cảnh báo, đối với các ca ngộ độc, tốt nhất là cho bệnh nhân ói tại chỗ.
Sau đó đưa đến cơ sở y tế gần nhất trong thời gian sớm nhất để tận dụng giờ vàng điều trị.
Thì khả năng cứu sống và hồi phục của bệnh nhân sẽ cao hơn.
Chiều nay, đoàn công tác số 6 Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc kiểm tra đánh giá các mặt công tác công an và kết quả thực hiện chỉ tiêu công tác năm 2022 tại Công an tỉnh Hòa Bình.
Theo đánh giá của đoàn công tác Bộ Công an, 10 tháng đầu năm 2022, Công an tỉnh Hòa Bình đã triển khai quyết liệt các mặt công tác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, thực hiện hiệu quả các giải pháp kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội. Xảy ra.
Chín vụ phạm tội về trật tự xã hội, giảm 14,72% so với cùng kỳ năm 2019, vượt chỉ tiêu bộ giao.
Trong đó, điều tra khám phá án đạt tỷ lệ 81,9%, không để phát sinh băng nhóm tội phạm.
Triển khai nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ Công an về công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, thành lập ban chỉ đạo và tổ công tác thực hiện đề án 06 từ cấp tỉnh đến cơ sở.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận.
Biểu dương những thành tích Công an tỉnh Hòa Bình đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Giám đốc Công an tỉnh Hòa Bình chỉ đạo rà soát việc thực hiện chỉ tiêu, toàn bộ các nhiệm vụ công tác.
Từ nay đến cuối năm 2022 để tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện, triển khai nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đấu tranh phòng chống tội phạm từ nay đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Hoàn thiện các chỉ tiêu đã đề ra trong triển khai đề án 06, tập trung thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và pháo.